Quay trở lại với cái câu chuyện về đường hô hấp thì tôi đặc biệt chú ý đến cái định nghĩa hô hấp trên và hô hấp dưới.
Thật ra là chúng tôi cũng đã nghe về cái định nghĩa này khá lâu rồi.
Nhưng ở trong cái cách điều trị của các bác sĩ cho bệnh hô hấp trên và hô hấp dưới.
Thì chúng tôi vẫn thường đặt ra một câu hỏi rằng không biết nó có cái điều gì khác nhau không?
Ngày hôm nay thì mong là giáo sư Ngô Quý Châu sẽ giải đáp cho chúng tôi hiểu.
Về những cái nhiễm trùng đường hô hấp trên.
Thì từ thanh quản trở lên ấy.
Thì ở trẻ con cũng như người lớn.
Thì trong nhiều trường hợp bắt đầu bằng khởi nguồn một cái nhiễm virus.
Chứ ít khi là do vi khuẩn ngay.
Thành ra là sẽ với nhiễm khuẩn hô hấp đường hô hấp trên.
Mà khi mà được bắt đầu có cái biểu hiện ấy.
Thì mình điều trị nó kịp thời á.
Mà trong những trường hợp đó thì không nhất thiết phải dùng kháng sinh đâu.
Nên điều trị kịp thời thì.
Nó sẽ không lan xuống đường hô hấp dưới.
Và cũng không bị bội nhiễm thêm vi khuẩn.
Thì nó ít ảnh hưởng với cái cơ thể của bệnh nhân.
Cũng như ít ảnh hưởng đến chuyện mà xuất hiện.
Và lan tràn các cái vi khuẩn kháng thuốc.
Vậy là đường hô hấp dưới nếu mà gặp phải thì sẽ nguy hiểm hơn đúng không ạ?
Vâng, trong đường hô hấp dưới thì.
Khi mà bị nhiễm trùng hô hấp dưới.
Cũng nhiều trường hợp là do virus.
Nhưng mà đường hô hấp dưới thì các bạn biết là.
Nó ảnh hưởng trực tiếp đến cái việc mà thông khí vào phổi rồi trao đổi khí.
Và đặc biệt là ở trẻ càng nhỏ thì.
Cái đường hô hấp nó càng bé.
Thì khi có một cái bất thường viêm nhiễm rồi nó có tăng tiết đờm.
Thì là làm cái nguy cơ làm cản trở và tắc cái đường thở.
Nó nhanh hơn là người lớn.
Với trẻ nhỏ, đặc biệt trẻ càng nhỏ thì cái mức độ nguy hiểm nó càng lớn.